Nhân hoạt động chào mừng 75 năm thành lập Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Ngày 7 tháng 9 năm 1945, mùng 7 tháng 9 năm 2000.
Hôm qua, Đài Tiếng nói Việt Nam đã công bố bộ nhận diện mới.
Và ra mắt hệ thống nội dung số VOV Live.
Đây là tiếng nói Việt Nam.
Logo và bộ nhận diện thương hiệu mới của Đài Tiếng nói Việt Nam.
Là sự kết hợp giữa bản sắc truyền thống dân tộc và tinh thần hiện đại khác biệt.
Đài Tiếng nói Việt Nam cũng cho ra mắt hệ thống nội dung âm thanh số VOV Live.
Thông qua ứng dụng VOV Live trên điện thoại thông minh.
Phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nó sẽ là một công cụ hữu hiệu để làm minh bạch hơn cái vấn đề bản quyền.
Ngay bản thân Đài Tiếng nói Việt Nam hiện nay cũng đang bị xâm phạm rất nhiều và rất lớn.
Tất cả các nội dung của VOV hiện nay trên các cái trang trên internet.
Thế thì VOV Live nó sẽ là một trong những cái công cụ hữu hiệu nhất.

Nó sẽ rất là nhanh thôi để mà quét toàn bộ vấn đề bản quyền trên hệ thống online hiện nay.
VOV Live được coi là một làn gió mới tại VOV về xu hướng tiếp cận nội dung âm thanh online.
Ưu tiên trải nghiệm người dùng điện thoại thông minh.
Đài Tiếng nói Việt Nam có một cái kho lưu trữ về âm thanh quý nhất ở Việt Nam và lớn nhất ở Việt Nam.
Không có một cơ quan nào có được.
Từ những cái lời nói của Bác Hồ.
Trong cái bản tuyên ngôn độc lập mùng 2 tháng 9 năm 1945.
Cho đến lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Cho đến những cái bài thơ chúc Tết của Bác.
Lời kêu gọi là kháng chiến chống Mỹ cứu nước của Marx.
Tất cả những cái sự kiện đấy thì đều Đảng đều có.
Bây giờ muốn đưa cái lan tỏa cái giá trị của Đài Việt Nam.
Hay là lan tỏa cái nguồn tài nguyên của đài.
Mà nòng cốt là phát thanh.
Bên cạnh đó là có truyền hình.
Có báo in, có báo điện tử.
Thì chúng tôi nghĩ là cái VRI.
Đáp ứng được cái nhu cầu đó.
Nó đã đáp ứng được cái xu thế của cái công chúng hiện nay.
Họ tiếp cận rất rất nhiều cái phương tiện.
Kể cả cái điện thoại cầm tay, máy tính bảng.
Máy tính để bàn.
Rồi trên các cái thiết bị khác.
Bên cạnh sự đóng góp một phần.
Vào việc cung cấp tin tức thời sự cập nhật hàng ngày.
VOV Live sẽ tập trung phần lớn vào nội dung có sức sống lâu dài.
Giúp công chúng online có thể tương tác, tìm kiếm dễ dàng.
Cá nhân hóa nhu cầu và sở thích cá nhân của người dùng.